Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, công an thành phố Hải Phòng.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Tuấn và Trần Hoàng Tiến.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào 2 giờ ngày 2 tháng 5, đội cảnh sát giao thông số 3 phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Phối hợp cùng công an phường Sở Dầu làm nhiệm vụ tại khu vực ngã tư Metro Hồng Bàng, Hải Phòng.
Thì phát hiện hai xe máy có hành vi vi phạm luật giao thông.
Khi đến gần tổ công tác thì xe máy do Trần Văn Tuấn rồ ga bốc đầu nên bị ngã.
Lúc này tổ công tác tiến hành đến dựng xe của Trần Văn Tuấn lên và yêu cầu kiểm tra hành chính.
Các đối tượng đã không chấp hành mà chống trả, chửi bới tổ công tác.
Trần Văn Tuấn và Trần Hoàng Tiến có hành vi túm cổ áo đạp một đồng chí cảnh sát giao thông ngã.
Sau đó lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Bốn bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được các lực lượng công an.
Biên phòng, Hải quan tỉnh Sơn La phối hợp thu giữ tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Khi bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Hữu sinh năm 1974, trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Và Sông A Cho sinh năm 1982, trú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai.
Hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Với giá gần 130 triệu đồng về bán kiếm lời, đang trong quá trình giao dịch mua bán.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 11 bị cáo.
Trong vụ án làm giả giấy tờ nhà đất để lừa bán chiếm đoạt tài sản của các bị hại và một số ngân hàng.
Các bị cáo trong vụ án đã dùng thủ đoạn sử dụng thông tin cá nhân.
Của nhiều người trên mạng internet để làm giả sổ đỏ, làm giả giấy tờ cá nhân.
Đánh cháo sổ đỏ, lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Vũ Quý Lãm trú tại tỉnh Hải Dương và các đồng phạm trong vụ án đã bàn bạc thống nhất.
Cùng thực hiện việc chiếm đoạt tài sản bằng cách sử dụng thủ đoạn thông qua các trang web mua bán đất.
Lãm tìm hiểu thông tin người cần bán.
Rồi liên lạc giả làm người đi mua đất, yêu cầu chủ sở hữu chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gửi cho Lãm để Lãm làm giả.
Quá trình tiếp cận với chủ đất, lợi dụng lúc sơ hở, Lãm đã đánh cháo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Sau đó Lãm phân công đồng bọn làm giả giấy tờ tùy thân, giấy chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu của chủ đất hoặc là giả danh là chủ đất ký hợp đồng chuyển nhượng bán cho người khác để chiếm đoạt tiền.
Ngoài ra, Lãm còn nhận vay được tiền với lãi suất thấp tại ngân hàng bằng hình thức thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi làm giả giấy tờ tùy thân của chủ đất để đồng bọn giả danh ký hợp đồng chuyển nhượng.
Cầm cố hoặc ủy quyền cho người khác hoặc là chuyển nhượng cho Lãm để sử dụng tài sản đó.
Mang thế chấp tại các ngân hàng rồi chiếm đoạt tiền.
Sau khi phạm tội, Vũ Quý Lãm bỏ trốn.
Quá trình điều tra đã xác định tổng số tiền mà Vũ Quý Lãm và đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng.
Của 11 cá nhân và Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Thưa quý vị, hoạt động trong vỏ bọc na ná như là sàn chứng khoán, hút khách bằng các khoản ăn chia đa cấp.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đường dây cờ bạc đã giao dịch số tiền khoảng 2.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đây là nhóm đối tượng mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phát hiện trên mạng xã hội hình ảnh kênh đánh bạc trông giao diện khá giống sàn chứng khoán.
Chưa hết, các đối tượng tham gia đường dây đánh bạc theo hình thức đa cấp.
Để đối phó với cơ quan chức năng, nhóm điều hành website này dựng biểu đồ như hình chứng khoán.
Ban đầu người chơi không hiểu, nhưng khi tham gia rồi thì họ biết đây là hình thức đánh bạc, nhưng vì hám lời nên đã tích cực lôi kéo thêm người chơi.
Cách thức mà giao dịch ở trên sàn sàn BO.
Thì nó dựa vào cái tỷ giá giữa đồng Bitcoin và đồng USDT ạ.
Thì cái chỉ số đấy nó sẽ lấy trên một cái sàn gọi là sàn top 1 thế giới, nó tên là sàn Binance.
Thì khi mình giao dịch thì mình sẽ nạp tiền điện tử, nó cụ thể là USDT vào trong tài khoản.
Và sẽ có hai cách giao dịch.
Là cách thứ nhất là mình sẽ sử dụng cái tài khoản demo để chơi thử.
Còn cách thứ hai thì mình sẽ nạp tiền thật vào trong tài khoản USDT.
Thì khi mình nạp vào thì mình sẽ có khoảng thời gian.
Khoảng một phút để mình chọn mua và bán ở trên cái sàn giao dịch.
Thì sau khi mà hết thời gian họ trả kết quả thì người nào thắng thì sẽ nhận về là 95% cái số tiền đã giao dịch.
Còn người nào mà thua thì sẽ mất đủ 100%.
Qua nghiên cứu tài liệu, lực lượng chức năng đã phát hiện những người tham gia đặt cược thắng thua đánh bạc sử dụng đồng tiền ảo USDT.
Làm công cụ trung gian để đánh bạc trên sàn vista 2 chat.
Người chơi đánh bạc với hệ thống sàn, khi thắng sẽ được hệ thống trả bằng điểm có thể quy đổi ra USDT.
Từ đó chuyển thành tiền mặt Việt Nam đồng.
Mức đặt cược thấp nhất là 1 USDT một lần.
Usdt có giá trị tương đương 1.
trong thời gian từ ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một đến ngày tám tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn vista do đường dây của nguyễn anh tuấn cầm đầu
Đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vista do đường dây của Nguyễn Anh Tuấn cầm đầu.
Thủ đoạn hoạt động phạm tội đánh bạc qua mạng này thì không mới.
Tuy nhiên do bản chất các loại tội phạm này và hình thức hoạt động của chúng diễn ra.
Gây rất nhiều khó khăn cho hoạt động đấu tranh, thu thập tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Tuy nhiên với quyết tâm và tinh thần kiên quyết đấu tranh thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Đã triệt phá thành công băng nhóm này để xử lý các đối tượng.
Trước pháp luật và đảm bảo răn đe đối với những người khác.
Mọi hành vi phạm tội đều có thể bị phát hiện và xử lý.
Hiện 13 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố và vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra mở rộng.
lực lượng cảnh sát giao thông trên đường dây này đã bị khởi tố
Nỗ lực tăng cường công tác ứng trực.
Các cán bộ chiến sĩ mang quân phục màu sắc nắng có mặt ở mọi lúc mọi nơi trên các cung đường của mọi miền Tổ quốc.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ cho việc đi lại, di chuyển của người dân được an toàn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Từ sáng sớm cho đến tối mịt, những hàng rào sống vẫn luôn có mặt tại điểm nóng giao thông.
Nơi cửa ngõ thủ đô Hà Nội.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Người dân di chuyển về quê hoặc đi du lịch từ sớm.
Tình trạng tắc đường tại các cửa ngõ dự đoán sẽ xảy ra.
Chính vì thế, các phương án phân luồng giao thông được triển khai từ rất sớm.
Từ trước khi nghỉ lễ thì đã có cái phương án phân luồng.
Sự phối hợp với cả các công an địa phương, các khu vực giáp ranh và các lực lượng khác.
Với lực lượng.
Các cơ quan tuyên truyền và lực lượng ứng trực ở trên tuyến là đầy đủ.
Nên là khi mà cái lượng phương tiện nó đông thì nó không bị động, mà rồi qua thì cũng không bị ùn tắc.
Đây là đợt nghỉ lễ có lượng phương tiện lưu thông đông nhất từ sau dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phối hợp phân.
Luồng, điều tiết giao thông theo đúng nội dung các phương án đã định. Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong đợt.
Cao điểm này là giám sát, kéo giảm lỗi vi phạm về nồng độ cồn. Theo đó, công an các tỉnh thành địa phương.
Lên phương án xử lý tập trung triệt để và nghiêm khắc vào các tuyến địa bàn, khung giờ trọng điểm.
Nồng độ cồn là một trong những hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông sẽ được.
Kiểm tra và sẽ được phải xác định từng khu vực, từng vị trí, từng tuyến mà liên quan đến các.
Hàng quán, những người mà điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia để chúng tôi xử lý từng khung giờ.
Và từng cái thời điểm đảm bảo và lấy hiệu quả, lấy phòng ngừa nhưng mà hiệu quả công việc.
Cái tính cưỡng chế cao và cái vi phạm tai nạn do sử dụng rượu bia phải giảm trong đợt này.
Với những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc, trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Tình hình tai nạn giao thông đã có dấu hiệu giảm. So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021.
Số vụ tai nạn giảm 6,3%, số người chết giảm 5,17%. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Những người chiến sĩ mang sắc phục màu nắng cũng luôn sẵn sàng giúp đỡ khi nhân dân cần đến.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông giúp dân đã trở nên gần gũi hơn trong tâm trí mỗi người dân.
trong dịp nghỉ lễ vừa qua thì tôi thấy là các lực lượng cảnh sát giao thông đã hỗ trợ rất tốt cho

có vấn đề gì trên đường và tốt hơn
tôi rất là cảm phục các cảnh sát giao thông khi mà phải trực lễ khi mà thì tôi thì được đi du lịch hoặc là đi chơi
hiện nay thì khi mà mạng xã hội phát triển thì tôi thấy là có rất nhiều hình ảnh về cảnh sát giao thông đẹp được lan tỏa trên mạng xã hội
Và hỗ trợ với lực lượng tại 12 địa phương diễn ra sự kiện. Trong đó sẵn sàng các phương án đột xuất có thể xảy ra, đặc biệt là các tình huống dễ gây ùn tắc, ảnh hưởng đến quá trình tổ chức sự kiện. Lực lượng giao thông chúng tôi luôn luôn.

lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục chủ động triển khai có hiệu quả các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông

Soát tại khu vực kênh Tứ Thường, thuộc ấp Thị xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, phát hiện xuồng máy đang di chuyển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, đối tượng trên xuồng đã bỏ lại phương tiện nhảy xuống sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra phương tiện, tổ công tác phát hiện 4.250 gói thuốc lá ngoại các loại.
Trước đó lúc 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cầu Mốt phối hợp.
Một đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Cũng đã phát hiện 3 gói thuốc lá ngoại vô chủ được tập kết bên bờ sông Sở Thượng.
Các vụ việc đang được điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ việc nam thanh niên tử vong khi truy đuổi hai đối tượng cướp giật tài sản.
Trên đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Ngày 5 tháng 5, Công an quận 12 tp Hcm cho biết đã bắt được hai nghi phạm liên quan đến vụ cướp.
Hai đối tượng cướp giật đã bị công an quận 12 bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Là Điện Đức Huy, 25 tuổi, ngụ quận 12 và Phùng Tấn Thành, 24 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Theo điều tra ban đầu, khuya ngày 27 tháng 4, Huy chạy xe máy chở Thành trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12.
Cả hai phát hiện nam sinh đi phía trước đang nghe điện thoại nên áp sát giật rồi tẩu thoát.
Nam sinh tăng ga đuổi theo với tốc độ cao, đâm vào đuôi xe của hai tên cướp.
Nạn nhân mất lái va chạm với xe máy đi ngược chiều ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Do tốc độ cao, chiếc xe tiếp tục trượt dài hàng chục mét về phía trước rồi lao vào ô tô 4 chỗ chạy ngược chiều.
Hai nghi can sau đó bỏ trốn, một phần đuôi xe máy có gắn biển số bị gãy rớt tại hiện trường.
Vào cuộc điều tra, các trinh sát bắt được Huy và Thành, thu giữ tăng vật là chiếc iPhone 12 Pro của nạn nhân.
Hiện công an quận 12 đang lấy thêm lời khai và điều tra mở rộng để củng cố hồ sơ.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong hồi cuối năm ngoái.
Và đến nay thì Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995 về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, Trang sống chung như vợ chồng với Thái và bé gái sinh năm 2013.
Là con riêng của Thái tại chung cư Tô Bát 2.
Sài Gòn Pearl, phường 22 quận Bình Thạnh.
Quá trình sống chung, do tức giận việc gia đình Thái không cho Thái kết hôn với mình.
Và Thái không muốn có con chung nên lúc ở nhà với bé A.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đánh đập hành hạ dã man bé trong nhiều giờ nhiều ngày.
Từ 14 h 51 đến hơn 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đánh liên tục dùng tay chân và cây gỗ.
Là hung khí nguy hiểm đánh đập liên tục dồn dập vào các vùng trọng yếu trên cơ thể của cháu bé.
Khiến bé tử vong trước khi vào bệnh viện.
Còn Thái chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập hành hạ con ruột mình.
Nhưng Thái không can ngăn mà còn tham gia cùng đánh đập hành hạ bé.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, sau khi biết Trang đánh con mình tử vong.
Thái xóa toàn bộ dữ liệu các camera trong căn hộ để che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Viện kiểm sát nhận định hành vi phạm tội Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân.
Dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết.
Xe buýt số 56 tuyến bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải.
Do Hợp tác xã Vận tải Quyết Thắng quản lý vừa bị yêu cầu ngừng hoạt động.
Nguyên nhân là xuất phát từ một đoạn clip hơn 2 phút ghi lại cảnh xe buýt số 56.
Chạy tốc độ nhanh tạt cabin xe đầu kéo container gây xôn xao trên mạng xã hội ngày 5 tháng 5.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày trên xa lộ Hà Nội.
Đoạn dẫn lên cầu Rạch Chiếc, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và được camera hành trình.
Của một phương tiện khác lưu thông cùng chiều ghi lại.
Theo đó, khi xe đầu kéo container đang chạy lên cầu Rạch Chiếc hướng từ cầu Sài Gòn.
Về ngã tư Thủ Đức thì xe buýt số 56 chạy vượt lên rẽ sang phải.
Xe buýt chạy với tốc độ cao lấn làng khiến phần đuôi phương tiện này va vào cabin xe đầu kéo.
Đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm cho biết.
Cùng với việc yêu cầu xe buýt ngừng hoạt động, tài xế điều khiển xe cũng phải làm giải trình về vụ việc.
Thực hiện kế hoạch tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2022 tại phía Nam.
Trong 2 ngày, ngày 5, ngày 6 tháng 5 năm 2022, Cục Hậu cần, Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm tổ chức huấn luyện, kiểm tra, cấp.
Chứng nhận huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Cho các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phía Nam.
Chương trình huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
Đến từ các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phía Nam.
Theo kế hoạch tập huấn sẽ diễn ra 2 ngày, trong đó gồm một buổi học lý thuyết và 3 buổi học thực hành. Mục đích yêu cầu nội dung của cái buổi tập huấn hôm nay thì làm cho cán bộ chiến sĩ nâng cao về mặt nhận thức, hiểu biết, nắm vững về những lý luận cơ bản, đồng thời thực tập những cái thao tác.
Có gặp các sự cố thì chúng ta có những kiến thức và có những cái hiểu biết để chúng ta kịp thời phòng tránh, phòng ngừa và khi có xảy ra thì chúng ta cũng kịp thời xử lý tại cơ sở. Chương trình này có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác đào tạo lực lượng công an nhân dân.
Giỏi về chuyên môn, nắm vững kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy nhằm đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu.
Và xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Ngoài ra, thông qua các buổi thực hành, các chiến sĩ sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm về phòng chống cháy nổ.
Và có kỹ năng cứu người và thoát hiểm an toàn, từ đó sẵn sàng ứng cứu và chữa cháy khi có hỏa hoạn tại cơ sở hoặc nơi.

Buổi tập huấn thì tuy cái thời gian nó cũng không được dài, nó cũng và cũng để chúng tôi là cảm nhận.
Cũng như là hiểu sâu sắc hơn về công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu hộ cứu nạn.
Qua cái buổi học tập thì bản thân cá nhân chúng tôi cùng với tập thể là 300 anh em buổi sáng này có tập huấn.
Cũng đã nhìn nhận ra được những cái ưu khuyết điểm cũng như là về công tác phòng cháy chữa cháy.
Qua đó là chúng tôi cũng đã thấm nhuần về công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu hộ cứu nạn.
Để từ đó để rút ra những kinh nghiệm cũng như bài học để khắc phục trong những tình tiết.
Ví dụ như là cháy nổ tại khu vực cơ quan cũng như nơi mình sinh sống.
Buổi chiều hôm nay thì chúng tôi cũng đã tiến hành thực hành về công tác là dập lửa cũng như là thao tác để cuốn ống.
Rồi lấy nước từ các họng bình chữa cháy ra.
Bản thân tôi cũng như tất cả các đồng chí ở đây thì đã trên tinh thần là học hỏi.
Cũng thực hiện tốt những cái thao tác ở tại hội thao cũng như là ở trên hội trường.
để từ đó được thực hiện
Để áp dụng vào cái công việc thực tiễn của đơn vị cũng như nơi mình sinh sống.
Để hoàn thiện tốt hơn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trước đây mà mình mà chưa thực tế, mình chưa có sử dụng hoặc chưa được cầm đến cái bình CO2.
Cũng như là cái bình bột thì mình cảm thấy là mình sẽ lúng túng.
Nhưng mà khi mình thực tế mình được sử dụng rồi thì mình thấy nó rất là đơn giản.
Và thực tế là mình khi mình đã được trang bị và mình thực tế rồi thì mình rất là tự tin.
Và khi mà có cháy nổ ra thì quan trọng nhất đó là mình phải bình tĩnh.
Và những cái thông tin mình đã được học rồi đó thì dễ dàng xử lý phòng cháy chữa cháy tại nhà mình.
Song song với công tác tập huấn, các đơn vị thuộc Bộ Công an phía Nam.
Sẽ tổ chức rà soát kiểm tra về lực lượng và thiết bị phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nếu thấy không đảm bảo hoặc chưa đầy đủ sẽ được củng cố hồ sơ kiện toàn lại lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thực hiện khảo sát, sửa chữa, mua sắm trang bị, bổ sung phương tiện cần thiết.
Để đảm bảo theo điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Trước tình hình cháy nổ trong cao điểm ở phía Nam, Thiếu tướng Đặng Hoàng Đa.
Phó Cục trưởng Cục Hậu cần, trưởng ban tổ chức chương trình huấn luyện.
Đề nghị mỗi đơn vị cá nhân nâng cao nhận thức, kiến thức, chấp hành nghiêm nội quy.
Quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở cán bộ chiến sĩ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, làm triệt tiêu các nguyên nhân, điều kiện và hạn chế thấp nhất.
Các nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, sự kiện thường niên.
Của ngành du lịch thành phố sẽ diễn ra trực tiếp tại công viên Lê Văn Tám, quận 1.
Vào ngày 14 đến ngày 17 tháng 5 tới đây và với chủ đề Sống động từng trải nghiệm.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 18 dự kiến có hơn 100 đơn vị tham gia.
Theo ban tổ chức.
Hơn 50 tỉnh thành phố, gần 40 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch, 11 nhà hàng.
Và các hãng hàng không như Vietnam Airlines, Vietjet Air, Viettravel Airlines, Bamboo Airways.
Sẽ tham gia ngày hội du lịch tp hcm lần thứ 18.
Không gian ngày hội được bố trí thành ba khu vực.
Không gian kích cầu du lịch dành cho các doanh nghiệp.
Không gian trưng bày triển lãm điểm đến du lịch, đặc sản vùng miền Việt Nam và không gian ẩm thực.
Tại từng gian hàng, các đơn vị doanh nghiệp sẽ tự thiết kế và trưng bày sản phẩm, dịch vụ đặc trưng.
Lợi thế, tiềm năng du lịch, tổ chức gặp gỡ khách hàng, tự giới thiệu chào bán các sản phẩm.
Các dịch vụ du lịch mới hấp dẫn qua các hoạt động trò chơi có thưởng, chương trình tour với giá ưu đãi.
Trong khuôn khổ sự kiện còn có nhiều hoạt động ý nghĩa như Hội thảo quốc gia liên kết vùng.
Trong đào tạo phát triển nguồn nhân lực du lịch Việt Nam chất lượng cao sau đại dịch Covid 19.
Hội thảo du lịch Việt Nam cơ hội và thách thức hè hai nghìn hai mươi bốn.
Phát động cuộc thi thiết kế quà tặng lưu niệm du lịch tp hcm, tổ chức chuyến khảo sát.
Giới thiệu điểm đến và sản phẩm du lịch đặc trưng của tp hcm, hoạt động tuyên truyền sản phẩm du lịch y tế.
Trong cái ngày hội du lịch ngày hôm nay năm nay thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng sẽ thúc đẩy.
Ngoài cái việc mà giới thiệu những cái tour kích cầu cho các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng muốn là các tỉnh thành có thể tham gia nhiều hơn và quảng bá thêm về cái điểm đến.
Du lịch. Đây là một trong.
Những cái nội dung nằm trong cái chương trình mà liên kết vùng của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ khai mạc Ngày hội du lịch Tp Hcm lần thứ 18 sẽ diễn ra lúc 19 h ngày 14 tháng 5.
Tại sân khấu chính công viên Lê Văn Tám.
Sáng nay ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở phiên phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm và các đồng phạm.
Liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phiếu cho công ty Nguyễn Kim.
Vụ việc xảy ra tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Phiên tòa này được mở do có đơn kháng cáo của 10 trên 20 bị cáo trong vụ án.
Các bị cáo này liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Với giá thấp trái quy định pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
Phiên tòa bắt đầu vào lúc 9 giờ 15 phút, tuy nhiên do bị cáo Nguyễn Trường Bảo Khánh.
Người có đơn kháng cáo nhiễm covid mười chín đã.
Vắng mặt. Bên cạnh đó, công ty Nguyễn Kim, đơn vị có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan cũng vắng mặt.
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm đã quyết định hoãn phiên tòa.
Trước đó, vụ án đã được đưa ra xét xử sơ thẩm từ cuối tháng 12 năm 2021 và đầu tháng 1 năm 2022.
Tòa án nhân dân tp hcm đã tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang mười năm tù về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng bị hội đồng xét xử tuyên phạt 20 năm tù về hai tội tham mô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo còn lại trong vụ án từ 3 năm 6 tháng tù đến 16 năm tù.
Về một trong các tội tham mô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Tuyết Trang.
Chú huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Bùi Thị Tuyết Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại.
Với mục đích làm đáo hạn ngân hàng, nhưng thực tế góp vốn với người khác, sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Đồng Tháp, trong khi làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát biên giới.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp ngăn chặn hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Trưa ngày 4 tháng 5, đội biên phòng Cầu Muống phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát tại khu vực kênh Tứ Thường thuộc huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện một xuồng máy đang di chuyển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, đối tượng trên xuồng đã bỏ lại phương tiện.
Cùng hơn 4 gói thuốc lá ngoại các loại rồi nhảy xuống sông tẩu thoát.
Trước đó lúc 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cầu Muống cũng đã phát hiện.
Gói thuốc lá ngoại vô chủ được tập kết bên bờ sông Sở Thượng.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra, xử lý các vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trước tình trạng kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn tỉnh An Giang diễn biến phức tạp.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cũng như quyền lợi của người nông dân.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh tăng cường kiểm tra các hộ kinh doanh mặt hàng này.
Qua đó phát hiện tạm giữ số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật và phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trưa ngày 4 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Chợ Mới tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật Bòn 2 tại ấp Trung, xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, do ông Phạm Bòn Hai làm chủ hộ.
Qua đó phát hiện tại hộ kinh doanh của ông Hai có trên 20 gói, chai, bao thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hai không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Vụ việc được bàn giao cho công an huyện Chợ Mới ra quyết định tạm giữ tăng vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã liên tục phát hiện và xử lý nhiều vụ buôn bán.
Thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc, không đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Hơn ba bảy.
Tấn đậu nành, đậu xanh không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ này.
Đang chuẩn bị đem ra thị trường tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và lập biên bản thu giữ.
Hay trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu cũng bắt quả tang.
Một cơ sở kinh doanh đang tổ chức cho công nhân dùng phẩm màu không rõ nguồn gốc.
Nhuộm hơn 100 kg tôm khô.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu bắt xử lý từ đầu năm 2022 đến nay.
Nếu như sử dụng lâu dài thì nó có thể là ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người tiêu dùng.
Đặc biệt là ảnh hưởng đến cái hệ thần kinh, hệ tiêu hóa.
Và tiềm ẩn nhiều cái nguy cơ dẫn đến một số cái bệnh ung thư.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
Nếu như mà bị hàng giả, hàng kém chất lượng nó chen vào, nó làm giả.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái hàng thật, cái uy tín của các cái doanh nghiệp.
Và có thể dẫn đến cái nguy cơ là bị tẩy chay hàng thật.
Vấn đề thứ ba nữa đó thì bên cạnh ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh thì nó còn ảnh hưởng đến các cái nguồn thu của ngân sách nhà nước.
Trên thực tế, số vụ vi phạm bị phát hiện chỉ là.
Phần nổi của tảng băng chìm. Với lợi nhuận dễ dàng kiếm được.
Từ việc kinh doanh thực phẩm không an toàn, rất khó để thức tỉnh lương tâm.
Một bộ phận không nhỏ người kinh doanh.
Để chủ động phát hiện và xử lý các loại thực phẩm bẩn vận chuyển.
Vào địa bàn Bạc Liêu tiêu thụ, lực lượng công an tỉnh đã tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra chặt chẽ các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy liên tỉnh.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời những hành vi buôn lậu.
Vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
chỉ trong ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai lực lượng công an tỉnh bạc liêu đã phát hiện
Xử lý các loại tội phạm hoạt động trên tuyến giao thông đường bộ. Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2022, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện, xử lý 34 vụ.
Quan 36 đối tượng có hành vi vận chuyển, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, tôm chứa tạp chất hay bơm nước vào gia súc trước khi giết mổ.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng cần lưu tâm đến chất lượng sản phẩm.
Và nguồn gốc xuất xứ, tránh tâm lý ham rẻ gây ảnh hưởng đến sức khỏe bản thân và gia đình.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tháng đầu năm, xuất khẩu nông sản tiếp.
Tục là điểm sáng của nền kinh tế Việt Nam khi đạt kim ngạch 17,9 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 15,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm mặt hàng có giá trị xuất khẩu đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ là.
Cà phê, gạo, rau quả, tôm và sản phẩm gỗ.
Trong đó tăng mạnh nhất là cà phê với mức tăng trên 59%.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nông sản Việt Nam, chiếm hơn 27% thị phần.
Gần đây, 12 trong hơn 30 ngân hàng điều chỉnh lãi suất tiết kiệm với mức tăng cao nhất lên đến 0,7% một.
Năm, nhiều ngân hàng vốn đã có lãi suất tiết kiệm cao hơn mức chung thị trường.
Này tiếp tục nâng thêm để đẩy mạnh huy động vốn từ cư dân.
Đa phần các ngân hàng chọn tăng lãi suất cho các kỳ gửi ngắn hạn, nâng mặt bằng chung tiền sát mốc 4% một năm.
Lãi suất các kỳ gửi dài hạn cũng được điều chỉnh nhưng biên độ tăng không mạnh.
Cụ thể có 18 ngân hàng đưa lãi suất tiết kiệm 12 tháng.
Tại quầy lên hơn 6% một năm.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ bổ sung thu phí giám sát chứng khoán phái sinh.
Cụ thể, phí giám sát chứng khoán phái sinh đối với Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam.
10% doanh thu giá dịch vụ quản lý thuế, giá dịch vụ bù trừ và giá dịch vụ quản lý tài sản ký quỹ.
Phí giám sát chứng khoán phái sinh đối với sở giao dịch chứng khoán.
10% doanh thu giá trị giao dịch chứng khoán phái sinh.
Bên cạnh đó, bổ sung thu phí giám sát hoạt động chứng khoán.
Đối với ngân hàng thanh toán.
Hãng hàng không Vietjet vừa đưa ra chương trình mở bán 1 triệu vé máy bay khắp Việt Nam và châu Á.
Với giá đặc biệt chỉ từ 5.500 đồng, chưa bao gồm thuế phí.
Theo đó, Vietjet mở bán vé khuyến mãi không giới hạn khung giờ trong một ngày duy nhất là ngày 5 tháng 5.
Với thời gian bay từ ngày 5 tháng 5 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trên tất cả các đường bay nội địa và quốc tế của hãng.
Vé khuyến mãi được mở bán trên.
Website chính thức của Vietjet, ứng dụng điện thoại Vietjet Air, Facebook.
Thưa quý vị, thời gian qua, môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam đã có những bước cải thiện tích cực và mạnh mẽ.
Mặc dù đại dịch Covid-19 đã làm chậm đà cải cách ở một mức độ nào đó.
Nhưng Việt Nam vẫn luôn được coi là điểm đến đầu tư hấp dẫn với nền kinh tế sôi động.
Vì vậy, cộng đồng doanh nghiệp đang mong muốn có những nỗ lực hơn nữa trong việc cải cách thể chế.
Để có môi trường kinh doanh thuận lợi, an toàn và giảm chi phí không cần thiết.
Nhất là khi toàn bộ nền kinh tế đang trong giai đoạn phục hồi và bứt phá.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Khi dịch bệnh qua đi, doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác gặp không ít khó khăn.
Về việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng ngân hàng để có thể phát triển hơn trong thời gian tới.
Tuy nhiên, để có được nguồn vốn thì thủ tục hành chính trong lĩnh vực ngân hàng.
Vẫn là điều mà các doanh nghiệp trăn trở.
Hiện nay về vấn đề về vốn thì với doanh nghiệp thì cũng đang dần dần.
Cũng rất mong được tiếp cận với các dự án của các tổ chức phi chính phủ.
Hoặc là các tổ chức nước ngoài để có những cái hỗ trợ về mặt đầu tư về mặt công nghệ.
Về dây chuyền sản xuất để có thể chúng ta có những cái số năng suất nó hiệu quả.
Doanh nhân Việt Nam thì còn rất vướng mắc rất nhiều trong việc thủ tục hành chính.
Nhất là những việc thủ tục thành lập doanh nghiệp.
Song song với việc startup khởi nghiệp phát triển lớn mạnh.
Thì việc nhà nước ta cũng có những chính sách hỗ trợ nhất định cho các doanh nghiệp startup khởi nghiệp.
Cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, kể cả các công ty mới khởi nghiệp.
Hay các doanh nghiệp FDI cũng đã có sự đánh giá về môi trường đầu.

Kinh doanh của Việt Nam hiện nay theo cách riêng của mình.
Nếu có những biện pháp đẩy mạnh hơn về cải cách môi trường kinh doanh.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ sớm phục hồi sau khi bị hứng chịu thiệt hại do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Khi mà startup mới ra đời thì rất khó khăn về vấn đề thuế, về tài chính, về dòng tiền.
Thì nếu mà chúng tôi được áp dụng một cái luật thuế tương đương với cả các công ty.
Đã rất là vững mạnh, đã phát triển rất là lâu rồi trong cùng một cái lĩnh vực đó.
Thì rõ ràng là rất khó khăn cho chúng tôi.
Và chúng tôi hy vọng là chính phủ và các cơ quan thuế sẽ nghiên cứu.
Để đề ra những cái chính sách hợp lý, phù hợp với cái thực tế vận hành của các startup.
Thưa quý vị, hiện nay, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã kết nối với Cổng Dịch vụ Công cấp bộ.
Cấp tỉnh và tích hợp cung cấp 400 dịch vụ công trực tuyến.
Riêng cổng dịch vụ công quốc gia đóng góp 3 tỷ đồng một năm.
Hiện Việt Nam phấn đấu cắt giảm ít nhất 20% số quy định và cắt giảm ít nhất 20% chi phí tuân thủ.
đây đang là những cải thiện rất là nguy hiểm
Lớn về môi trường đầu tư kinh doanh để Việt Nam hồi phục nền kinh tế một cách nhanh nhất có thể.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Từ trước đến nay chúng ta đang chú trọng nhiều về cái câu chuyện về môi trường đầu tư kinh doanh.
Theo góc độ của những cái việc là đơn giản hóa các cái thủ tục để thành lập doanh nghiệp mới.
Hoặc là cái câu chuyện gia nhập thị trường của doanh nghiệp.
Thì đấy là cái mà hiện nay chúng ta đang làm tương đối tốt.
Nhưng một cái khía cạnh của cái đổi mới môi trường đầu tư kinh doanh.
Đấy là câu chuyện thúc đẩy được cái tăng trưởng của các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là giảm được cái chi phí cho doanh nghiệp.
Thì cả hai góc độ này ở trong cái bối cảnh hiện nay thì đều cần phải được nhìn nhận và cần phải được đẩy mạnh.
Mấy năm gần đây, Việt Nam luôn chú trọng cải cách thể chế, nhiều đợt rà soát.
Cắt giảm điều kiện kinh doanh, thủ tục hành.
Đã được tiến hành, năm nay hoạt động cắt giảm chi phí tuân thủ.
Theo chỉ đạo nghị quyết 60 NQCP của Chính phủ được thúc đẩy mạnh mẽ.
Hầu hết các bộ đã đưa ra phương án cắt giảm chi phí.
Cũng như các thủ tục hành chính là từ 20 đến 25.
Môi trường đầu tư kinh doanh sẽ phần nào thuận lợi hơn từ những đề xuất cắt giảm này.
Để mà cải cách thủ tục hành chính tốt là chúng ta cần phải xây dựng.
Cái quy trình hành chính khoa học thực sự gọn nhẹ, tinh gọn.
Thứ hai, chúng ta nên áp dụng cái công nghệ thông tin.
Đặc biệt là sử dụng chuyển đổi số và số hóa quy trình này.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
Thì những cái đó mà tổ hợp lại với nhau, chúng ta lại đối chiếu cạnh tranh.
Các nước thì cho rằng môi trường sẽ tốt hơn.
Ngay từ những ngày đầu năm 2022, Chính phủ tiếp tục đặt nhiệm vụ cải cách.
Cải thiện môi trường kinh doanh là ưu tiên hàng đầu.
Đây được xem như một động lực để tạo môi trường kinh doanh thuận lợi.
An toàn hơn, giảm thiểu mọi chi phí.
Để doanh nghiệp mở rộng đầu tư, qua đó góp phần phục hồi nền kinh tế.
Trong giai đoạn bình thường mới.